Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, do chịu ảnh hưởng của lưỡi áp cao lạnh lục địa tăng cường.
Lệch đông sau đó có cường độ ổn định nên thời tiết tại phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa nhỏ rải rác.
Nhiệt độ cao nhất là 21 hai mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Từ khoảng ngày 17, 18 mưa sẽ giảm, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ trong khu vực sẽ ra động nhẹ và tăng khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới phổ biến ít mưa.
Tại khu vực Tây Bắc, ban ngày trời có nắng, trời chỉ rét về đêm và sáng sớm.
Ban ngày nhiệt độ sẽ ổn định, cao nhất sẽ dao động từ 23 cho đến 26 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh ở miền Trung, cùng với quá trình dồn xuống phía Nam của khối không khí lạnh yếu.
Nên tại khu vực này có thể xuất hiện mưa rải rác ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ ở khu vực này trong vòng 2 ngày tới cao nhất là 23 đến 26 độ.
Sau đó sẽ tăng thêm 2 độ.
Trong ngày 18. Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi về đêm.
Chủ yếu xảy ra ở phần phía bắc khu vực, bao gồm các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Phía Nam hầu như không mưa, ban ngày trời nắng nhiều và nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến khá khô ráo, hầu như là không có mưa.
Ban ngày trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ ra động từ 27 đến 30 độ.
Sau đó tăng lên mức 28 ba mươi một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Chuyển sang khu vực Nam Bộ, đêm sẽ có mưa vài nơi, thời tiết mát mẻ, ban ngày trời có nắng nhiều.
Và nhiệt độ cao nhất sẽ là 31 ba mươi bốn độ trong ngày mai.
Riêng miền Đông sẽ có nắng nóng cục bộ là trên 35 độ. Sang hai ngày 18, 17, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ thêm một độ nữa.